Một tuần mới lại bắt đầu và tình hình thời tiết ngày đầu tuần có gì đáng lưu ý không chị Dương Trang?
Vâng, thưa chị Hiền Minh, thưa quý vị khán giả, do rãnh áp thấp hoạt động mạnh dần và kết hợp với lưỡi áp cao cận nhiệt đới có xu hướng lấn yếu về phía Tây.
Nên là miền Bắc trong đó thì có thủ đô Hà Nội có lúc mưa rào và dông, thời tiết mát, nhiệt độ thấp nhất phổ biến trong khoảng từ 25 đến 27 độ C và cao nhất là 31 đến 33 độ C.
Vâng, như vậy là mưa có thể vẫn tiếp diễn và với tình hình thời tiết thế này thì lượng phương tiện giao thông trên đường sẽ càng dễ ùn tắc vào thời điểm buổi sáng đi làm.
Do đó quý vị hãy có trước những phương án để chủ động khắc phục tình trạng này.
Với khu vực Trung Bộ thì nhiệt độ cao hơn so với các vùng miền khác và có nơi trên 35 độ C, mưa và dông cũng có cường độ lớn hơn.
Và quý vị cần đề phòng trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Thông tin chi tiết về nhiệt độ trên các vùng cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị.
Trong phần cuối của chương trình.